Năm 2017 là năm thể thao thành tích cao nước ta có bước phát triển đột phá.
Nhiều môn đạt được thành tích cao không chỉ trong nước mà còn đấu trường quốc tế.
Để đạt được những thành tựu trên, phải kể đến sự quan tâm đầu tư cùng chiến lược phát triển thể thao.
Từ chính các địa phương trên cả nước, như câu chuyện tại tỉnh Bắc Ninh sau đây.
Với 61 huy chương vàng, 40 huy chương bạc và 79 huy chương đồng, trong đó có 24 huy chương vàng.
Một huy chương bạc, 17 huy chương đồng trong các giải quốc tế đã đưa thể thao Bắc Ninh lên tầm cao mới. Mục tiêu mà chúng ta trước mắt hiện nay.
Dành cho Đại hội thể thao toàn quốc lần thứ 8 năm 2018 thì chúng tôi cũng có cái bước là tới đây chúng tôi sẽ đề xuất là cho thuê chuyên gia hoặc là gửi vận động viên đi tập huấn ở nước ngoài trung hạn để đảm bảo cái thành tích mình đề ra. Mà vận động viên thể thao phải được cọ sát nhiều thì mới nâng cao được cái thành tích thể thao.
Hiện nay, tỉnh Bắc Ninh đang đào tạo cho hơn 250 vận động viên ở 10 môn thể thao thành tích cao.
Đây đều là những môn thể thao trọng điểm quốc gia, bởi vậy, trung tâm luôn tạo điều kiện tốt nhất nâng cao chất lượng đào tạo.
Trong quá trình luyện tập, các vận động viên bên cạnh được tiếp cận với hệ thống giáo án bài bản.
Gửi đi trung tâm quốc gia, đơn vị có bộ môn mạnh thi đấu cọ sát giao lưu.

Đòi hỏi Bắc Ninh cần quan tâm đầu tư hơn nữa khu phòng luyện tập, có chiến lược trong tuyển chọn vận động viên.
Nhất là tuyển vận động viên cơ sở, giải quyết tốt các chế độ ưu đãi, khen thưởng đột xuất vận động viên. Chúng tôi tập trung các cái môn thể thao mà Bắc Ninh có cái truyền thống cũng như có cái thế mạnh để tập trung đầu tư phát triển bằng các cái cơ chế chính sách đãi ngộ, đầu tư trọng điểm các cái nội dung trong.
Công tác huấn luyện, áp dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật, chúng tôi vẫn thường xuyên phối hợp với trường Đại học Thể thao Bắc Ninh và Viện Khoa học Thể thao.
Để kiểm tra y sinh các vận động viên trong các thời kỳ huấn luyện.
Điều đó để đánh giá được cái chất lượng huấn luyện viên và có cái sự sàng lọc cũng như là có cái sự huấn luyện trọng tâm trọng điểm các vận động viên.
Trong thời gian tới, hướng tới mục tiêu cao hơn, xa hơn, ngành thể dục thể thao Bắc Ninh sẽ chuẩn bị tốt lực lượng tham gia thi đấu.
Tại Đại hội thể dục thể thao toàn quốc lần thứ 8 năm.
Với quyết tâm cao nhất, riêng Trung tâm Đào tạo Huấn luyện vận động viên thể thao tỉnh Bắc Ninh đề ra mục tiêu đạt từ 7 huy chương vàng trở lên.
Đồng thời, tiếp tục đăng cai và tổ chức thành công các giải đấu quốc gia, quốc tế, tập trung phát triển đội bóng chuyền nữ Kinh Bắc theo đề án được phê duyệt.